Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thực hiện kế hoạch hoạt động đối ngoại năm 2023, đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta thăm và làm việc tại Ai Cập.
Từ ngày 2 tháng 12 đến ngày 5 tháng 12 năm 2022.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc, đồng chí Tô Lâm và đoàn đã hội kiến.
Chủ tịch Thượng viện Ai Cập kiêm Chủ tịch Đảng Tương lai Quốc gia NFP.
Hội đàm với Tổng bí thư Đảng Cộng sản Ai Cập, Tổng bí thư Đảng Xã hội Chủ nghĩa Ai Cập.
Làm việc với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Ai Cập, thăm đại sứ quán và gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập.
Tại các buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm trân trọng cảm ơn sự đón tiếp trọng thị.
Chú đáo mà lãnh đạo các chính đảng, nhà nước và nhân dân Ai Cập dành cho đoàn.
Đánh giá cao uy tín, vị thế của Ai Cập tại Trung Đông, Bắc Phi.
Đồng chí Tô Lâm khẳng định, Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống với Ai Cập.
Vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Ai Cập ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Đồng thời đề xuất phương hướng và các biện pháp cụ thể nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ song phương trong thời gian tới.
Đồng chí Tô Lâm đã thông báo một số nét khái quát về tình hình Việt Nam.
Nhất là những thành tựu trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam sau gần 40 năm đổi mới.
Khẳng định Việt Nam tiếp tục thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đa dạng hóa, đa phương hóa, là bạn, là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Lãnh đạo các chính đảng, nhà nước Ai Cập hoan nghênh chuyến thăm làm việc của đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Coi đây là sự kiện quan trọng góp phần tăng cường tin cậy chính trị và làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa hai nước.
Ai Cập đánh giá cao vai trò, vị trí của Việt Nam tại khu vực và trên thế giới, bày tỏ mong muốn thúc đẩy quan hệ song phương.
Nhất là hợp tác thương mại đầu tư đi vào thực chất, hiệu quả trong thời gian tới.
Việt Nam, Ai Cập nhất trí tiếp tục thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác tốt đẹp, tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Tiếp tục duy trì các cơ chế hợp tác song phương, thúc đẩy sớm tổ chức kỳ họp lần thứ 6.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Ai Cập, củng cố và nâng cao hiệu quả quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với các chính đảng ở Ai Cập, giữa các tổ chức chính trị xã hội của hai nước.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả tại các diễn đàn đa phương quốc tế.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động giao thương, tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh.
Theo hướng đa dạng hóa ngành hàng và đảm bảo cân bằng lợi ích của các bên.
Về hợp tác chuyên ngành song phương, hai bên thống nhất đẩy mạnh tham vấn hợp tác đối phó.
Với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống mà hai nước cùng quan tâm.
Hai bên nhất trí tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Phòng chống khủng bố, phòng chống tội phạm, chú trọng trong lĩnh vực an ninh mạng.
Tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, rửa tiền, đảm bảo an ninh, an toàn.
Cho các hoạt động đầu tư, thương mại, du lịch của mỗi bên, đơn giản hóa thủ tục cấp thị thực.
Cho công dân nước này nhập cảnh nước kia, hoạt động thương mại, đầu tư, học tập, du lịch.
Làm việc với Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập, đồng chí Đại tướng Tô Lâm đề nghị.
Đại sứ quán tiếp tục phát huy tinh thần ngoại giao cây tre Việt Nam, kịp thời tham mưu cho Đảng.
Nhà nước các biện pháp thúc đẩy hợp tác với Ai Cập, đảm bảo cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc.
Với cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập, đồng chí Tô Lâm đánh giá cao sự đóng góp của bà con.
Cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đề nghị bà con chấp hành tốt luật pháp, quy định của nước sở tại.
Tiếp tục là cầu nối quan trọng giữa hai dân tộc Việt Nam, Ai Cập.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 vào sáng ngày hôm nay.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã có buổi tiếp xúc.

Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận các kiến nghị trách nhiệm của cử tri.
Tại buổi tiếp xúc, đồng thời cũng chia sẻ thêm tới cử tri Yên Phong về quá trình xây dựng luật pháp.
Khẳng định Quốc hội luôn lắng nghe, tiếp thu các ý kiến xác đáng, có cơ sở của nhân dân, cử tri trong quá trình xây dựng luật.
Chia sẻ với cử tri về việc tham gia giao thông khi trong máu có nồng độ cồn, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn cử tri tiếp tục tôn trọng.
Và chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của pháp luật về vấn đề này.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia quy định rõ, người đã sử dụng rượu bia thì không tham gia giao thông, do đó cần phải tôn trọng, tuân thủ pháp luật.
Tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh sẽ tổng hợp đầy đủ.
Trình Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan chức năng trung ương xem xét giải quyết, đáp ứng nguyện vọng chính đáng của cử tri.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi tìm hiểu luật phòng chống ma túy.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo cuộc thi dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Đào Hồng Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS, ma túy mại dâm, cùng lãnh đạo các bộ ban ngành.
Ngày 30 tháng 3 năm 2021, tại kỳ họp thứ 11, Quốc hội khóa 14 đã thông qua luật phòng chống ma túy có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Để luật sớm đi vào cuộc sống, tạo cơ sở pháp lý quan trọng, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy.
Bộ Công an đã phát động tổ chức triển khai cuộc thi tìm hiểu luật phòng chống ma túy diễn ra từ ngày 20 tháng 7 đến ngày 19 tháng 10 năm 2023.
Bằng hai hình thức trực tuyến và tự luận trên phạm vi toàn quốc và cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Cuộc thi đã nhận được sự hưởng ứng tham gia của đông đảo cán bộ, đảng viên, chiến sĩ thuộc các ban ngành đoàn thể, đơn vị địa phương, lực lượng vũ trang, người dân và học sinh sinh viên trên toàn quốc.
Bên cạnh đó còn có sự hưởng ứng tham gia của nhiều người Việt Nam.
Du học sinh đang sinh sống, học tập, công tác ở nước ngoài, du học sinh quốc tịch Lào, Campuchia đang học tập tại Việt Nam.
Sau 3 tháng triển khai tổ chức cuộc thi, có 3.226.000 lượt thí sinh tham gia hình thức trực tuyến, gần 4.800 bài thi viết tự luận.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao 2 giải đặc biệt, 10 giải nhất, 30 giải nhì, 60 giải ba và 90 giải khuyến khích.
Phát biểu tại lễ tổng kết, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao kết quả cuộc thi đạt được.
Thứ trưởng đề nghị các tập thể, cá nhân.
Đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân tham gia cuộc thi, vinh dự được trao thưởng hôm nay sẽ trở thành các hạt nhân tiêu biểu gương mẫu trong thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống ma túy.
Các bộ ngành địa phương tiếp tục tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả luật phòng chống ma túy năm 2021 và các văn bản quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành.
Thực hiện các quy định của luật phòng chống ma túy theo hướng chuyên sâu, tập trung vào lực lượng cơ sở, nhất là lực lượng công an cấp xã, các lực lượng.

Còn gia đình nạn nhân thấy tin tưởng hơn ở lực lượng công an. Chung là về cái an ninh trật tự thì nói chung tương đối là đảm bảo. Chỉ có phức tạp một số là ở đây là dân thường trú, dân tạm trú, là người ta về đây người ta đi làm đây.
Thì nói chung là một số dân tạm trú là nó cũng có hơi có cái gây rối thôi.
Nhưng mà mình nói chung là chính quy về, từ ngày chính quy về thì nói chung là tương đối ổn định.
Nói chung là ở dưới dân đều nghe.
Song song với công tác quản lý an ninh trật tự thì việc thường xuyên xuống địa bàn thăm hỏi người dân, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Cũng được lực lượng công an xã chú trọng.
Như trường hợp của gia đình chị Phạm Thị Mỹ Lệ ở xóm 2, thôn Nam Hiệp 2, có người thân đang chấp hành án.
Lực lượng công an xã cũng thường xuyên quan tâm, hỏi han, động viên, đề xuất cùng với chính quyền xã quan tâm hỗ trợ bình phòng cháy chữa cháy.
Thông tin đến các nhà hảo tâm giúp đỡ kinh phí chữa bệnh, góp phần giúp chị ổn định cuộc sống.
vâng là em phải để cho một góc nào em cũng biết sao thì em biết

Có 4 mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hoạt động mang lại hiệu quả tích cực.
Như mô hình camera an ninh, mô hình câu lạc bộ thắp sáng niềm tin, mô hình tổ nông dân tự quản đảm bảo an ninh trật tự ở thôn Tali 2.
Mô hình điểm nhóm tin lành thôn Tali 2 đảm bảo an ninh trật tự. Ok đâu.
Qua đó lực lượng công an xã có được nhiều thông tin có giá trị.
Tính từ đầu năm đến nay, lực lượng công an xã Ca Đô đã tiếp nhận 15 tin báo về các vấn đề có liên quan đến an ninh trật tự.
Giải quyết từ cơ sở 5, chuyển công an huyện 10 tin, trong đó có nhiều tin có giá trị cao trong việc chủ động phát hiện tội phạm.
Lực lượng công an xã cũng chủ động phối hợp giáo dục có tiến bộ 5 đối tượng tại xã và đưa 4 đối tượng khác đi cai nghiện bắt buộc.
Xác định là cái địa bàn với cái đặc điểm, cái đặc thù như vậy thì chúng tôi cũng tập trung vào cái công tác.
Quản lý các cơ sở kinh doanh, các nhà trọ, nhà nghỉ, các cơ sở lưu trú để phối hợp với các ban ngành đoàn thể tại địa phương.
Cố gắng là phối hợp với trong công tác các vận động phát động cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì sử dụng các quần chúng ưu tú để vận động và làm lấy, đồng thời là những các cái trường hợp mà cải tạo tốt mà có tiến bộ thì chúng tôi lấy làm cái gương để cho các cái đối tượng khác.
Có thể nói với phương châm trọng dân, gần dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an, lực lượng công an xã vẫn luôn bám sát cơ sở.
Kịp thời đấu tranh, ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm, tạo khối đoàn kết toàn dân vững chắc nhằm góp phần giữ gìn sự bình yên của nhân dân.
Yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế địa phương. Dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Giáp Thìn và lễ hội Xuân 2024, dự báo lưu lượng người và phương tiện giao thông sẽ gia tăng mạnh mẽ, tạo áp lực lớn cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông. Để phòng ngừa tai nạn giao thông và giữ gìn trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhân dân đón Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Giáp Thìn và lễ hội Xuân 2024, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện yêu cầu một số nội dung sau. Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Do thiếu phương tiện, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân để xảy ra tình trạng xe dù bến cóc và tăng giá vé trái quy định.
Thủ tướng yêu cầu bảo đảm hệ thống thu phí điện tử không dừng, hoạt động thông suốt, không để xảy ra ùn tắc giao thông tại các trạm thu phí.
Phối hợp với các cơ quan liên quan không để xảy ra ùn tắc tại các trạm thu phí cảng hàng không, khẩn trương hoàn thành nâng cấp, sửa chữa.
Bảo trì các tuyến giao thông trọng điểm trong đô thị và trả lại lòng đường phục vụ nhân dân đi lại, hoàn thành một tuần trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Thông tin Truyền thông và các cơ quan báo chí tăng cường thời lượng và nội dung tuyên truyền về trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết.
Thường xuyên cập nhật để thông tin kịp thời về tình hình tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông, các thông tin hỗ trợ hướng dẫn nhân dân đi lại trong dịp nghỉ Tết.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành chủ động có phương án tổ chức giao thông an toàn, thông suốt, nhất là trên tuyến khu vực có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông trên địa bàn. Đồng thời chỉ đạo các doanh nghiệp và cơ sở giáo dục đào tạo trên địa bàn chủ động phối hợp với các đơn vị vận tải.
Tổ chức bán vé tàu xe trực tiếp cho công nhân, người lao động và sinh viên về quê đón Tết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Thu Giang.
Sinh năm 1975, ngụ tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 8 năm 2023, đối tượng Giang đã có hành vi sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Và giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả để thế chấp và vay mượn tiền của nhiều bị hại trên địa bàn thành phố Cao Lãnh.
Chiếm đoạt số tiền khoảng 10 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Hưởng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Hưởng từng là bảo vệ kiêm lái xe tại Quỹ tín dụng nhân dân xã Ngô Quyền, huyện Thanh Miện.
Hưởng đã đưa ra thông tin về việc bản thân có chức năng, nhiệm vụ xét duyệt và giải ngân hồ sơ vay vốn của khách hàng.
Với chiêu bài vay tiền để đáo hạn cho khách hàng và cần thu hồi vốn trước hạn để phục vụ công tác thanh tra, đối tượng đã liên tiếp thực hiện chót lọt hành vi lừa đảo.
Từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022, một người phụ nữ đã chuyển cho đối tượng này vay với tổng số tiền hơn 8,7 tỷ đồng.
Đến thời hạn trả nợ, Hưởng đã đưa ra hàng loạt các lý do để xin gia hạn.
Tuy nhiên trong thực tế, toàn bộ số tiền đã được đối tượng dùng để trả nợ, đánh bạc và chi tiêu cá nhân.
Sau gần một năm xảy ra vụ án dùng hung khí chém nhau bắt nguồn từ việc đi thu tiền góp xảy ra trên địa bàn thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm 9 bị cáo về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, 7 đối tượng từ phía Bắc vào thành phố Rạch Giá thuê nhà trọ để cho vay tiền góp.
Ngày 2 tháng 11 năm 2022, Nguyễn Tiến Nhất tìm con nợ để thu tiền góp thì bị Lợi đánh nên đã báo tin cho đồng bọn đến để giải vây.
Sau đó các đối tượng mang theo hung khí đi tìm và đánh nhau với Lợi và Cường.
Hậu quả Lợi đã bị chém gây thương tật 32%, còn Cường và nhóm cho vay tiền bị thương tật 2%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 9 bị cáo.
Tổng cộng 40 năm tù về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.